Ngày 28 tháng 11 năm 1959, Chủ tịch Hồ Chí Minh viết bài Tết trồng cây đăng trên báo Nhân dân.
Kêu gọi mọi người, mọi nhà, mọi đoàn thể, địa phương cùng tích cực thi đua trồng.
Chăm sóc cây xanh và đề nghị tổ chức một ngày Tết trồng cây trong cả nước.
Hơn nửa thế kỷ đã qua, lời phát động Tết trồng cây của Bác Hồ vẫn còn nguyên giá trị.
Và đi vào nếp sống thường nhật của nhân dân, trở thành một phong trào quần chúng sâu rộng.
Một phong tục đẹp, một hoạt động văn hóa giàu ý nghĩa mỗi dịp Tết đến xuân về.
Làm theo lời Bác Hồ dạy, sáng nay ngày 2 tháng 2 tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ phát động Tết trồng cây.
Đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Đinh Dậu 2017. Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự và đánh trống phát động Tết trồng cây.
Phát biểu phát động Tết trồng cây, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Trước những diễn biến khó lường của biến đổi khí hậu, đòi hỏi phát triển kinh tế bền vững.
Phải đi đôi với bảo vệ môi trường, trở thành yêu cầu sống còn với mọi quốc gia.
Thì việc trồng cây, trồng rừng và bảo vệ rừng ngày càng có ý nghĩa to lớn và hết sức quan trọng.
Trên tinh thần này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang kêu gọi các tầng lớp nhân dân cả nước hăng hái tham gia trồng cây.
Trồng rừng phù hợp với điều kiện của từng nơi, từng vùng, gắn với hoạt động phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ môi trường.
Các tầng lớp nhân dân cần nâng cao ý thức trách nhiệm và có nhiều biện pháp cụ thể thiết thực để bảo vệ rừng.
Và đoàn công tác đã tới thăm khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh với công nhân ngành than. Trước đó cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và làm việc.
Chúc Tết tập thể cán bộ, công chức, viên chức các sở, ban ngành của tỉnh Quảng Ninh.